Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Có trọng điểm phát hiện nhiễm SARS CoV 2 trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch xét nghiệm được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 sẽ xét nghiệm 80.000 người.
Và giai đoạn 2 từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 sẽ xét nghiệm 120.000 người.
Riêng giai đoạn 2 lấy thêm mẫu xét nghiệm đối với các đối tượng nguy cơ cao.
Như người giao hàng, shipper, người làm dịch vụ vận tải là các lái xe.
Người làm tại các công ty cung ứng hàng hóa thực phẩm, người bán hàng tại chợ và siêu thị.
Kế hoạch cũng nêu rõ, thành phố ưu tiên sử dụng phương pháp real-time PCR.
Để tránh bỏ sót nguy cơ lây nhiễm, đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Trong việc xác định các trường hợp nhiễm sars cov hai.
Các địa phương chủ động thực hiện xét nghiệm test nhanh linh hoạt trong từng tình huống.
Để sàng lọc nhanh nhất, tranh thủ từng phút từng giờ trong hoạt động điều tra truy vết.
Theo lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm, từ ngày hôm nay.
Chủ trương của thành phố là xét nghiệm miễn phí COVID-19 cho các lực lượng giao hàng công nghệ.
Hay được gọi là shipper.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, các shipper đã được xét nghiệm và triển khai hoạt động.
Sở Công Thương tp Hcm cũng đã đưa ra danh mục cụ thể 414 trạm y tế lưu động.
Do quân y phụ trách để xét nghiệm cho các shipper hoạt động.
Trên địa bàn 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương cũng đã triển khai đường link trên trang web của sở.
Về tra cứu hoạt động giao hàng.
Các shipper muốn biết mình có được hoạt động hay không.
Thì tự kiểm tra thông tin tại địa chỉ.
Gạch chéo tra-cứu-shipper.
Và tại địa chỉ trên, shipper nhập căn cước công dân hoặc chứng minh nhân.

Và tự kiểm tra xem mình có được hoạt động hay không.
Nếu shipper có tên trong danh sách này.
Thì có thể đi xét nghiệm tại 414 trạm y tế lưu động của thành phố.
để lấy giấy xét nghiệm.
Nếu kết quả âm tính thì shipper mới đủ điều kiện hoạt động.
Thưa quý vị, trong điều kiện các siêu thị đang quá tải.
Thì việc từng bước khôi phục lại hoạt động của các chợ truyền thống.
Đang được thành phố Đà Nẵng triển khai.
Đã có 11 chợ trên địa bàn 6 quận được phép mở.
Bán trên nguyên tắc.
Đảm bảo nghiêm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Khi được phép hoạt động trở lại tại chợ Cồn, quận Hải Châu.
Bốn gian hàng cung ứng các mặt hàng thịt cá tôm, rau củ quả và gia vị.
Đã được mở bán.
Tại đây, ban quản lý chợ bố trí lực lượng kiểm tra chặt chẽ.
Giữ khoảng cách an toàn giữa các tiểu thương.
Cũng như giữa người bán và người mua.
Công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch luôn được chú trọng.
Đặc biệt giá cả luôn bình ổn.
Thậm chí có nhiều tiểu thương chỉ bán đúng giá nhập.
Không tính tiền lời để hỗ trợ cho bà con trong thời điểm dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ là tạo cái khoảng cách giãn cách mỗi hai hàng đủ 5 mét.
Để đảm bảo công tác và làm cái công tác sát khuẩn.
Cũng như là rửa tay sát khuẩn trước khi mà giao dịch với các hộ kinh doanh.
Và mang tính bắn chống Nhật Bản.
Ban quản lý cũng đã triển khai tất cả các cổng lối vào.
Một lối và lối ra một lối.
Sắp xếp các hộ dân và tổ công tác mua hàng hóa.
Thì phải có bill trước.
Rồi ban lý sẽ phát cái bill để chúng ta soạn hàng.
Rồi người đó tiếp tục vô lái từng hồi một.
cho theo dự tượng
Để đảm bảo cái giãn cách và phòng chống dịch.
Tư nên là lấy ở Duy Xuyên á.
Cũng có nguồn gốc.
Mà cũng có là mấy chị em tiểu thương là.
Cũng ủng hộ là cái chuyến xe.
Để không có lấy tiền.
Thì vận chuyển hay cái gì đó.
Để chủ yếu là phục vụ cho bà con.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có 11 chợ truyền thống được hoạt động trở lại.
Giảm tải bớt áp lực.
Cho các siêu thị và các điểm cung ứng hàng hóa.
Tại các chợ, nguồn hàng về phong phú.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Về lương thực, thực phẩm của người dân.
Nguồn hàng là.
Đối với tiểu thương là người ta liên hệ.
Các chủ hàng.
Là lấy ở là mỏ Đà Sơn.
Còn cá là.
Ở các nguồn.
Quảng Nam và cảng cá.
Thì người ta cũng có liên hệ với nhau.
Rồi người ta chở đến.
Và rau là cũng.
Người ta cũng có liên hệ đến ở Quảng Nam.
Có cái nguồn khác nữa.
Ở trong quận nữa.
Do đó cũng đảm bảo là đủ cung cấp.
Rất là tốt hơn trước đây.
Trước đây là mua siêu thị.
Thì nó cũng hơi là khó.
Thứ nhất là cái hàng siêu thị.
Thì nó chắc chắn là nó mắc hơn.
Cái chợ truyền thống rồi.
Từ cái mặt hàng số tiền.
Vừa túi tiền của người dân.
Rất là tốt trong cái việc mở lại.
Các cái chợ truyền thống.
Những tiểu thương được phép bán hàng.
Đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và sẽ được xét nghiệm SARS CoV 2 định kỳ.
Ngày một lần để đảm bảo an toàn.
Trong quá trình hoạt động lại.
Của các chợ truyền thống.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Nhập cảnh trái phép.
Ba đối tượng vừa bị lực lượng thuộc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Bộ đội Biên phòng An Giang phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 30 tháng 8.
Tổ công tác tổ chức tuần tra kiểm soát.
Xuất nhập khẩu.
Tại khu vực cột mốc hai mươi sáu.
trên 1 trên 1 huyện An Phú.
cách đường đến đây là
Đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 20 mét.
Đã phát hiện ba đối tượng nhập cảnh.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Qua kiểm tra các đối tượng khai.
Tên là Nguyễn Văn Ổi, Nguyễn Thị Huỳnh Lợi và Nguyễn Tấn Đạt.
vào khoảng tháng hai năm hai nghìn mười sáu
Ba đối tượng xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia làm thuê.
Nhưng do dịch bệnh nên không có việc làm.
Đến ngày 30 tháng 8.
Đã nhập cảnh về Việt Nam.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Bộ đội Biên phòng An Giang đã lập biên bản.
Để xử lý vi phạm hành chính.
Đồng thời bàn giao các đối tượng cho ban chỉ đạo.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Để đưa đi cách ly tập trung theo đúng quy định.
Còn tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Liên tỉnh thuộc xã Tân Phước.
Huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Là giáp danh với huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 66 H.
Đã chở người trái quy định.
Tài xế là Phạm Văn Tính.
Chú tại huyện Tân Hồng khai báo.
Chở hàng từ Đồng Tháp đến tỉnh Đồng Nai.
Do cùng quê và có quen biết từ trước.
Nên chị Nguyễn Thị Nhạn.
Đã liên lạc với Tính.
Và nhờ để trở về Đồng Tháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc.
Và đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Tài xế Phạm Văn Tính.
Với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vì vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm, đồng thời đưa cả hai người.
Đi cách ly tập trung theo quy định.
Từ ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường thêm 6 tổ công tác đặc biệt.
Nhằm tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Và bảo đảm an ninh trật tự, nâng tổng số.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc công an thành phố Hà Nội.
Lên thành 12 tổ.
Các tổ tuần tra kiểm soát.
Có nhiệm vụ kiểm tra xử lý các trường hợp.
Vi phạm về giãn cách xã hội theo chỉ thị.
Số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và bảo đảm an ninh trật tự, đặc biệt.
Trong dịp Quốc khánh 2 tháng 9 sắp tới.
Ngoài việc tăng cường các tổ tuần tra kiểm soát.
Công an tp Hà Nội đề nghị.
Trưởng công an các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Thành phố tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Giả soát, siết chặt các chốt kiểm soát.
Tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn.
Xóm, khu trung cư, khu đô thị.
Để quản lý người và phương tiện ra ngoài.
Tham gia giao thông không có lý do.
Và có phương án điều chỉnh nếu chốt.
Hoạt động không hiệu quả. Tại các chốt.
Ra vào cửa ngõ thủ đô, công an thành phố Hà Nội.
Cũng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ, tuyệt đối.
Không để các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên.
Để đưa người ra vào thành phố không đúng quy định.